Nhu cầu của người dân ngày càng nâng cao cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Bởi vậy, chủ đầu tư của các dự án xây dựng trung cư, khu đô thị phải nỗ lực để tạo nên nhiều tiện ích.
Hiện nay bên cạnh những yếu tố về vị trí, giao thông thuận tiện, minh bạch về pháp lý dòng tiền.
Người mua nhà còn đặc biệt quan tâm đến chất lượng môi trường sống tại dự án.
Từ thiết kế cảnh quan, thiết kế căn hộ đến môi trường sống và các dịch vụ tiện ích.
Khi mà quyết định mua một căn nhà thì chúng tôi thường là sẽ đánh giá cái tiện ích xung quanh cái căn nhà đó.
Và cái khu mà mình sẽ sống như thế nào.
Đó là đầu tiên là khi đi học, con cái mình sẽ được học ở một môi trường như thế nào.
Và xung quanh từ chợ búa hay cảnh quan hay là không khí môi trường.
Cũng như là cái quan điểm của cái chủ đầu tư nơi.
Đô thị nơi mình sinh sống ạ.
Khi mà mình muốn mua một căn nhà tại một khu đô thị mới.
Cái mà đầu tiên mình mong muốn ở tiện ích đó là sự đồng bộ.
Thứ nhất là về trường học, thứ hai là về cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Thứ ba là về cái dịch vụ khách hàng.
Đó là tất cả các yếu tố mà mình mong muốn.
Sự thay đổi về quan niệm cách đây một vài năm đến bây giờ cũng đã nhìn thấy rất là rõ rệt.
Trước đây thì người ta thường nhắm vào vị trí, nhắm vào những cái tiện nghi bên trong căn hộ.
Những cái thông số như là giá bán trên 1 mét vuông.
Còn bây giờ những cái thông số quan trọng hơn là giải pháp các chủ đầu tư đưa ra là gì.
Để có thể sở hữu một căn hộ, tổng thể cái giá trị của một căn hộ là bao nhiêu.
Và đồng thời các cái tiện ích và cái phong cách sống của căn hộ đấy đem lại.
Thì tôi nghĩ là những cái xu hướng này được nhận thấy rất rõ trên thị trường.
Thực tế dù chưa đến mức cung lớn hơn cầu.
Nhưng việc nguồn cung trong vài ba năm trở lại đây của các dự án trung và cao cấp khá dồi dào.
Khiến cho các tiện ích lại càng được chú ý và trở thành yếu tố cạnh tranh của các dự án.